Đối tượng Đặng Văn Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Lâm Xá 4, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, có sẹo thẳng 2 cm.
Đuôi lông mày phải. Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.